Với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Kính mời quý vị khán giả cùng chú ý đón xem. Quý vị cũng đừng quên nhấn đăng ký kênh để ủng hộ cho ban biên tập chương trình.
Toàn cảnh Covid ngày hôm nay sẽ cập nhật các thông tin sau đây.
tòa cảnh covid ngày hôm nay sẽ cập nhật các thông tin sau đây
Toàn bộ xã Thụy Hương khi phát hiện một cặp vợ chồng là F0 nhưng không tuân thủ các quy định phòng chống dịch. Quảng Nam đã ghi nhận thêm 51 ca COVID-19 liên quan đến ca bệnh đầu tiên là nữ công nhân công ty giày Rieker Việt Nam.
Khu công nghiệp Điện Nam, Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Trong 52 ca bệnh có 50 ca tại thị xã Điện Bàn, 2 ca tại thành phố Hội An.
Trong đó có 8 gia đình có ca bệnh, có gia đình có tới 7 người dương tính.
Tỉnh Khánh Hòa đã có văn bản đồng ý đề xuất đón khách du lịch quốc tế.
Có hộ chiếu vaccine và du khách nội địa đến Khánh Hòa trong tình hình mới.
Sở Y tế Hà Nội ghi nhận 2 ca dương tính SARS-CoV-2 tại cộng đồng, đều phát hiện qua sàng lọc người ho sốt.
Nhiều loại thuốc được giới thiệu là thuốc kháng virus xuất xứ Nga, Đức.
Đang được chào bán tràn lan trên mạng xã hội.
Các chuyên gia cảnh báo không nên mua và sử dụng khi không có chỉ định của Bộ Y tế.
sự cố mất dương tính covid mười chín
Dữ liệu xác nhận tiêm chủng trên sổ sức khỏe điện tử do bị lỗi tạm thời trong quá trình đồng bộ dữ liệu.
Tuy nhiên sau đó đã trở lại bình thường, các dữ liệu vẫn được bảo toàn, không phải nhập lại.
Ông Lê Minh Dũng, Bí thư Huyện ủy Cần Giờ cho biết đã có kế hoạch.
Trong đó xây dựng tour du lịch khép kín, cung đường khép kín.
Hành khách không được đi ngang đi dọc mà chỉ ở khu vực nhất định.
Dự kiến đến 30 tháng 9 có thể mở tour thí điểm đầu tiên.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết. Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên cho biết tính đến nay, thành phố đã có 103 ngày với những bước, những mục tiêu, những giải pháp cấp độ khác nhau ngày càng nâng lên, ngày càng tăng cường, siết chặt trong việc phòng chống Covid-19. Tuy nhiên, Thành phố Hồ Chí Minh khó có thể quét sạch F0 trong một
Sẽ thành công. Ủy ban nhân dân huyện Chương Mỹ, Hà Nội đã quyết định cách ly toàn bộ xã Thụy Hương khi phát hiện một cặp vợ chồng là F0.
Nhưng không tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Cụ thể, hai vợ chồng anh Nguyễn Văn Tê và chị Nguyễn Thị Hát.
Trú tại thôn Tân Mỹ, xã Thụy Hương, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Tuy là F0 nhưng cặp vợ chồng này không tuân thủ các quy định phòng chống dịch của huyện.
Đã sử dụng giấy đi chợ trái quy định để ra khỏi địa bàn.
Đến chợ Đại Từ Hoàng Mai, gây lây nhiễm tiếp cho 3 người trong gia đình gồm 2 người con và chị dâu.
Tối 11 tháng 9, ông Nguyễn Đình Hoa, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Chương Mỹ, Hà Nội cho biết.
Sau khi phát hiện 5 ca F0 cùng một gia đình, Ủy ban nhân dân huyện Chương Mỹ đã quyết định phong tỏa toàn bộ xã Thụy Hương.
Nhiều chốt kiểm soát vòng trong, bảo vệ chặt chẽ vòng ngoài, đảm bảo không có một người dân nào trong vùng đi ra khỏi địa bàn.
Bên cạnh đó, huyện khẩn trương lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 cho khoảng 9.000 người dân trên địa bàn toàn xã.
Hiện, huyện đã truy vết, cách ly tập trung 40 trường hợp F1 và cách ly tại nhà 78 trường hợp F2. Quảng Nam đã ghi nhận thêm 51 ca COVID-19 liên quan đến ca bệnh đầu tiên là nữ công nhân công ty giày Ryker Việt Nam, khu công nghiệp Điện Nam Điện Ngọc, thị xã.
Có 50 ca tại thị xã Điện Bàn, 2 ca tại thành phố Hội An. Trong đó có 8 gia đình có ca bệnh, có gia đình có tới 7 người dương tính. Cụ thể, chùm 2 ca tại một gia đình gồm ông T, sinh năm 1978, là công nhân xưởng A của công ty Riker.
ngụ tại Điện Nam Trung, lây cho người con sinh năm 2010, là học sinh trường tiểu học cơ sở Võ Như Hưng.
Chùm 3 ca tại 3 gia đình, gồm gia đình nhà bà K, sinh năm 1968, ngụ tại Điện Ngọc.
Lây cho con trai sinh năm 2003 và con gái sinh năm một.
Gia đình nhà bà N, sinh năm 1976.
Trú tại Điện Nam Bắc, là công nhân xưởng A, truyền ST07 Riker, lây cho hai con sinh năm 2004 và.
Gia đình nhà bà C, sinh năm 1961, ngụ tại Điện Ngọc, lây cho hai cháu sinh năm 2001 và 2000.
Chùm 4 ca tại hai gia đình, gồm gia đình nhà bà T, sinh năm 1963, là công nhân xưởng B, công ty Riker tại Điện An.
Lây cho ba người là em gái sinh năm 1968, con trai sinh năm 1987 và cháu trai sinh năm.
2015, là học sinh trường tiểu học Phan Bôi. Gia đình nhà bà N, sinh năm 1986, tại Điện Thắng Nam, là công nhân xưởng A, chuyển ST13 Riker, lây cho chồng và hai con.
Chùm 6 ca tại một gia đình là gia đình nhà bà V, sinh năm 1993, tại Điện Thắng Bắc, lây cho chồng, bố mẹ chồng và hai con.
Chùm 7 ca tại một gia đình là gia đình nhà bà P, sinh năm 1988, trú tại Điện Nam Trung, là công nhân xưởng A chuyển ST5 Riker.
Lây cho mẹ chồng, chồng, mẹ ruột, em ruột và hai con.
Trước đó, ngày 8 tháng 9, ngành y tế tỉnh Quảng Nam phát hiện ca bệnh là nữ công nhân công ty giày Ryker Việt Nam.
Khi người phụ nữ này có các triệu chứng của COVID-19, được người thân đưa đến bệnh viện xét nghiệm.
Qua truy vết, đã phát hiện thêm 51 ca bệnh như đã nêu trên.
Hiện nay, thị xã Địa Bàn đã áp dụng giãn cách theo chỉ thị 16 để phòng chống dịch.
Được biết, công ty giày Ryker Việt Nam ở Quảng Nam có hơn 10.000 công nhân. Tỉnh Khánh Hòa đã có văn bản đồng ý đề xuất đón khách du lịch quốc tế có hộ chiếu vaccine và du khách nội địa đến Khánh Hòa trong tình hình mới. Cụ thể, đối với du lịch quốc tế phải có hộ chiếu vaccine đến Khánh Hòa, đồng thời giao Ủy ban Nhân dân tỉnh chỉ đạo sớm hoàn chỉnh hồ sơ, đề nghị cơ quan có thẩm quyền xem xét quyết định. Riêng du lịch trong nước, đồng ý chủ trương đón khách du lịch trong nước.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Hoặc đã tiêm một mũi vaccine nhưng có giấy chứng nhận kết quả âm tính với COVID-19 còn hiệu lực. Sở Y tế Hà Nội ghi nhận 2 ca dương tính SARS-CoV-2 tại cộng đồng đều phát hiện qua sàng lọc người ho sốt. Cụ thể, trường hợp thứ nhất là nữ.
Đền L2, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai. Ngày 11 tháng 9, bệnh nhân được làm test nhanh, kết quả dương tính.
Bà tiếp tục được lấy lại mẫu xét nghiệm RT-PCR cho kết quả khẳng định dương tính SARS-CoV-2.
Theo điều tra dịch tễ, trước ngày 26 tháng 8, người phụ nữ này ra chợ đầu mối phía Nam để mua hàng.
Sau đó về bán lại tại sảnh tầng 1 tòa nhà.
Trường hợp thứ hai là nam, 49 tuổi ở Liên Phương, Thường Tín.
Ngày 10 tháng 9, bệnh nhân làm test nhanh tại đơn vị công tác cho kết quả dương tính.
Sau đó, bệnh nhân được xét nghiệm RT-PCR khẳng định dương tính SARS-CoV-2 vào ngày 11 tháng 9.
Tính từ khi bắt đầu đợt xét nghiệm COVID-19 diện rộng ngày 9 tháng 9 đến nay,
Thành phố lấy được 1.286.990 mẫu của người dân trên địa bàn.
Trong đó, 936.112 mẫu xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR gộp và 323.878 mẫu test nhanh kháng nguyên.
Mức giá của các loại thuốc này không hề rẻ, giao động từ vài trăm nghìn đến vài triệu đồng.
Thậm chí, có người bán còn khuyên người khỏe mạnh nên uống thuốc ức chế virus liên tiếp trong 8 đến 10 ngày để phòng bệnh.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh.
Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm, các loại thuốc trôi nổi trên thị trường không có hiệu quả trong việc điều trị covid mười chín.
Người dân cần tỉnh táo để tránh tiền mất tật mang.
Người bệnh chỉ nên sử dụng các loại thuốc theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trong đó có thuốc kháng virus Molnupiravir đã được đưa vào thử nghiệm cho F0 triệu chứng nhẹ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thuốc này không dùng cho F không triệu chứng.
Mới đây, Tenofovir có hoạt tính kháng virus HBV vốn được dùng cho điều trị viêm gan B hay HIV bỗng trở thành hàng hiếm, được săn lùng khắp nơi.
Tuy nhiên, bác sĩ Trương Hữu Khanh khẳng định loại thuốc này không giúp kháng lại SARS-CoV-2.
Không chỉ vậy, một số đơn thuốc không rõ nguồn gốc còn kê các loại thuốc kháng sinh dùng trong điều trị bệnh lý nhiễm khuẩn.
Thuốc trị nấm, ký sinh trùng Fluconazole với liều dùng chi tiết cũng được dân mạng truyền tay nhau.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh cảnh báo các loại thuốc kể trên đều không tác dụng chữa COVID-19.
Việc cho F uống các loại thuốc này còn có thể gây hại cho cơ thể người bệnh.
Theo bác sĩ Khanh, F khi nhận toa hay túi thuốc phải tra cứu trên mạng hoặc liên hệ các bác sĩ để xác định thuốc nào là thuốc bổ, thuốc nào là thuốc chữa triệu chứng.
Chỉ uống theo toa đối với thuốc bổ. Riêng với thuốc chữa triệu chứng như ho, sốt, sổ mũi, chỉ uống khi xuất hiện triệu chứng, không được uống liên tục. Các loại thuốc kháng viêm, kháng đông, kháng sinh cần có chỉ định của bác sĩ mới được sử dụng.
Ông Nguyễn Trường Nam, Phó Cục trưởng Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế cho biết, theo đại diện của Viettel, sự cố mất dữ liệu xác nhận tiêm chủng trên sổ sức khỏe điện tử do bị lỗi tạm thời trong quá trình đồng bộ dữ liệu khi số lượng lớn thông tin tiêm chủng được cập nhật lên.
Tuy nhiên sau đó đã trở lại bình thường, các dữ liệu vẫn được bảo toàn, không phải nhập lại.
Ngày 11 tháng 9, Bộ Thông tin Truyền thông đã ban hành hướng dẫn về các yêu cầu kỹ thuật quy định một mã QR cá nhân thống nhất chung với tất cả các nền tảng, ứng dụng phòng chống dịch COVID-19 khác nhau.
Về lâu dài, nếu các nền tảng tích hợp thêm tính năng thẻ xanh COVID-19 cũng sử dụng chuẩn một mã QR để thuận lợi cho người dân.
Mỗi mã QR cá nhân có định dạng là một chuỗi các ký tự có cấu trúc gồm số căn cước công dân, chứng minh nhân dân hoặc hộ chiếu, họ tên, ngày sinh, loại định danh, mã người dùng, QID, các giá trị mở rộng khác, EXT.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên cho biết, tour du lịch Cần Giờ đầu tiên dự kiến vào cuối tháng 9 năm 2021, thành phố sẽ chiêu đãi lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19.
Theo dự thảo kế hoạch phục hồi kinh tế của huyện Cần Giờ, giai đoạn 1 từ ngày 16 tháng 9 đến ngày
Tháng 10, huyện sẽ tiếp tục duy trì và kiểm soát dịch bệnh tốt hơn, chuẩn bị các điều kiện phục hồi sản xuất, phát triển kinh tế, xúc tiến các hoạt động văn hóa xã hội.
Cụ thể, huyện Cần Giờ sẽ khôi phục lại các loại hình kinh doanh dịch vụ theo hướng dẫn của Ủy ban Nhân dân thành phố gắn với thẻ xanh và thẻ vàng COVID-19.
Bên cạnh đó, huyện Cần Giờ cũng đề xuất thí điểm mở thêm một số hoạt động như đánh bắt, nuôi trồng thủy sản của người dân và phương tiện tại địa phương.
Tổ chức lại các hoạt động chợ truyền thống, cho phép xây dựng nhà ở riêng lẻ trong dân, tổ chức dạy và học trực tuyến tại các trường ở xã đảo Thạnh An.
Đặc biệt, huyện Cần Giờ sẽ mở hoạt động một tour hoặc điểm du lịch để góp phần khôi phục lại hoạt động dịch vụ.
Cùng với đó, xem xét mở lại các hoạt động vui chơi giải trí ngoài trời, ăn uống tại chỗ với quy mô nhỏ nhưng đảm bảo giãn cách theo quy định dưới 20 người.
Tùy theo mức độ kiểm soát dịch bệnh và khuyến nghị của ngành y tế.
Trong giai đoạn 2, từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 31 tháng 12, khi hầu hết người dân đã có thẻ xanh COVID-19.
Huyện Cần Giờ sẽ khôi phục lại các hoạt động sản xuất, kinh doanh, phát triển kinh tế.
Ông Lê Minh Dũng, Bí thư Huyện ủy Cần Giờ cho biết, yêu cầu mà huyện đặt ra là mở rộng dịch vụ nào thì phải có bộ tiêu chí kiểm soát dịch vụ đó.
Riêng đối với khôi phục ngành du lịch, ông Dũng cho biết huyện Cần Giờ đã có kế hoạch.
Trong đó xây dựng tour du lịch khép kín, cung đường khép kín, hành khách không được đi ngang đi dọc mà chỉ ở khu vực nhất định.
Dự kiến đến 30 tháng 9 có thể mở tour thí điểm đầu tiên.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé